Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đã khởi tố 16 đối tượng về hành vi đua xe lạng lách đánh võng gây mất trật tự công cộng.
Nhóm đối tượng có độ tuổi từ 16 đến 19 tụ tập thành những đoàn đua xe gây náo loạn đường phố.
Các đối tượng này thường phóng xe với tốc độ lên đến 80 đến 90 km một giờ, rú ga, bấm còi, lạng lách đánh võng, gây nguy hiểm cho người đi đường và gây mất trật tự công cộng.
Khi thấy lực lượng chức năng thì các đối tượng đã tìm cách bỏ chạy.